hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Ký cái chỉ tiêu giảm từ 3 đến 5% tội phạm, cái tỷ lệ phạm pháp mỗi năm kéo giảm được cái số phạm pháp, ít người, ít gia đình phải có người đi tù, ít gia đình phải có người bị hại hơn trước.
Và lần đầu tiên chúng tôi đăng ký cái chỉ số này.
Và hiện nay cho đến nay, nếu đến giờ về tổng kết năm thì khả năng năm nay sẽ đạt được cái chỉ tiêu này.
Bên cạnh việc hoàn thành tốt nhiệm vụ giữ vững an ninh chính trị, đảm bảo trật tự an toàn xã hội.
Trong thời gian vừa qua, trong công tác xây dựng pháp luật.
Bộ Công an cũng đã chủ động ban hành hàng loạt các văn bản quy phạm pháp luật.
Trong đó hướng tới mục tiêu vì nhân dân phục vụ.
Khắc phục những bất cập đang tồn tại.
Như dự thảo thông tư quy định về thực hiện dân chủ trong công tác bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Với nhiều điểm mới, nâng cao tính công khai minh bạch và vai trò giám sát của nhân dân.
Hay dự thảo bổ sung một số điều của Nghị định 167/2013 NDCP.
Với điều chỉnh tăng mức phạt đối với các hành vi sàm sỡ, quấy rối tình dục, khiêu dâm, kích dục ở nơi công cộng.
Và mới đây nhất là dự thảo luật xuất cảnh nhập cảnh của công dân Việt Nam đang được Quốc hội xem xét thông qua.
Có thể nói là Bộ Công an đã vào cuộc hết sức là nhanh chóng đối với cái việc mà sửa đổi cái nghị định 167 này.
Bởi vì đây là cái nguyện vọng của rất là nhiều cử tri các tỉnh thành phố mà chúng tôi đã tập hợp và gửi đến Bộ Công an.
Trong cái đợt tiếp xúc cử tri trước kỳ họp thứ 6 và thứ 7 vừa qua.
Cũng xuất phát từ thực tế, tức là cái mức xử phạt đối với rất nhiều các hành vi trong đấy.
Có hành vi liên quan tới dâm ô hoặc là liên quan tới sàm sỡ rồi khiêu dâm.
Đối với cả ở nơi xử phạt đấy, ở những nơi công cộng.
Thế thì trong thời gian qua nó có những cái bất cập và vì vậy là cái việc sửa đổi là hết sức cần thiết.
Và đã được Bộ Công an sửa đổi và quan tâm đến nguyện vọng của cử tri.
Trong năm 2019, Bộ Công an đã thực hiện nhiều chính sách đổi mới.
Như hoàn thiện tổ chức bộ máy theo mô hình mới, tăng cường công an chính quy về xã với tinh thần bộ tinh, tỉnh mạnh, huyện toàn diện, xã bám cơ sở.
Cùng với đó, thực hiện nhiều đợt cao điểm tấn công trấn áp.
Các loại tội phạm, chủ động trong các mặt công tác đấu tranh ngăn ngừa tội phạm và vi phạm pháp luật.
Từ đó hoàn thành tốt mục tiêu, nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự mà Đảng, Nhà nước và nhân dân giao phó.
Tạo tiền đề thuận lợi cho việc thực hiện các mục tiêu nhiệm vụ kinh tế xã hội trong năm.